Trách nhiệm thuộc về ai? Vấn đề thượng tôn pháp luật nước nào cũng thế thôi. Bây giờ chúng ta phải có luật pháp, phải có quy định để mọi người phải có trách nhiệm. Đấy, trước những vấn đề về an ninh phi truyền thống nó xảy ra những vấn đề ứng phó và cứu nạn cứu hộ, chúng ta làm gì đây? Đối với công tác đào tạo nguồn nhân lực thì trải qua 4 cuộc cách mạng rồi, nhưng người ta nói là các cuộc cách mạng cuối cùng vẫn là cái nguồn nhân lực quyết định, không từ một quốc gia nào cả.
Đều phải chung sức chung lòng bắt tay nhau để chia sẻ những công nghệ, kinh nghiệm, rồi đào tạo một cái nguồn nhân lực để chúng ta ứng phó.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đồng thời nhấn mạnh những nhiệm vụ cụ thể mà trường Đại học Phòng cháy chữa cháy cần tập trung thực hiện.
Nâng cao chất lượng đào tạo, đáp ứng yêu cầu về nguồn nhân lực cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chất lượng cao.
Có trình độ khoa học, công nghệ, chính quy, tinh nhuệ, đủ sức mạnh đáp ứng yêu cầu công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các nhà quản lý, nhà khoa học trong nước và quốc tế cũng đã chia sẻ những kinh nghiệm thực tiễn trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để chủ động phòng ngừa, ứng phó với các vấn đề an ninh phi truyền thống trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp.
4.0. Vào chiều ngày hôm qua tại Công an tỉnh Hà Tĩnh, đồng chí Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã thông báo quyết định điều động Đại tá Võ Trọng Hải, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An, điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Tiến Nam, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
Công bố quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Khắc Thuyết, Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng đồng chí Đại tá Võ Trọng Hải, Đại tá Nguyễn Tiến Nam, Đại tá Lê Khắc Thuyết.
Các đồng chí đã có quá trình phấn đấu rèn luyện, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần quan trọng giữ vững an ninh trật tự trên các địa bàn và công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn trên cương vị công tác mới, Đại tá Võ Trọng Hải, Đại tá Nguyễn Tiến Nam, Đại tá Lê Khắc Thuyết tiếp tục rèn luyện, phấn đấu, phát huy năng lực sở trường.
Tiếp tục xây dựng mối đoàn kết trong Đảng ủy, Ban giám đốc công an các tỉnh, thực hiện thật tốt chức trách nhiệm vụ được giao.
Hôm nay 27 tháng 6, Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc nghỉ công tác chờ đủ tuổi nghỉ hưu đối với đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hữu Cầu, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An.
Quyết định điều động Đại tá Võ Trọng Hải, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An.
Dự lễ công bố đại biểu Bộ Công an có đồng chí Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và lãnh đạo các sở ban ngành của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Thái Thanh Quý, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An ghi nhận những cống hiến đóng góp của Thiếu tướng Nguyễn Hữu Cầu trong suốt hơn 41 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Cũng như trên vai trò trách nhiệm là đại biểu Quốc hội khóa 14.
Đối với Đại tá Võ Trọng Hải, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ đề nghị trên cương vị công tác mới cần sớm tiếp cận công việc được giao, nhanh chóng hòa mình với tập thể, bắt tay ngay vào giải quyết những công việc theo chương trình kế hoạch của tập thể và cấp trên đề ra, duy trì đoàn kết, trật tự, kỷ cương, sáng tạo và đổi mới. Phát biểu nhận nhiệm.
đại tá võ trọng hải thiếu tướng trần quốc tỏ đề nghị trên công vị công tác mới cần sớm tiếp cận công việc được giao nhanh chóng hòa minh với tập thể bắt tay ngay vào giải quyết những công việc theo chương trình kế hoạch của tập thể và cấp trên đề ra duy trì đoàn kết trật tự kỷ cương sáng tạo và đổi mới
Chiều qua tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế Công an Nhân dân đến năm 2030 và sơ kết công tác y tế Công an Nhân dân 6 tháng đầu năm 2000.
Tại hội nghị, đại diện Cục Y tế đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế Công an Nhân dân đến năm 2025.
Theo đề án, Bộ Công an đã và đang kiện toàn tổ chức mạng lưới y tế của ngành, có mạng lưới khám chữa bệnh, y tế dự phòng, y học cổ truyền từ tuyến trung ương đến công an các đơn vị địa phương, mạng lưới y tế cơ động tham gia công tác chiến đấu, cứu hộ, cứu nạn, sự cố, khủng bố, phá hoại, cháy nổ, phòng chống thảm họa thiên tai.

Đưa ra nhiều ý kiến, giải pháp nâng cao hiệu quả công tác y tế công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và biểu dương những nỗ lực, kết quả mà y tế Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt nhấn mạnh những nỗ lực của đội ngũ thầy thuốc công an nhân dân, cán bộ chiến sĩ làm công tác y tế công an nhân dân đã góp phần không nhỏ trong thành công của cả nước phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Về một số nhiệm vụ trọng tâm của ngành y tế Công an Nhân dân, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, một trong những nhiệm vụ quan trọng chính là việc triển khai đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế Công an Nhân dân vừa được phê duyệt.
Biến đề án 5562 này thành thực tiễn, triển khai sớm, chứ không phải đừng có nghĩ rằng là tới năm 30 kia mà có cái gì đâu phải lo, cứ đủng đỉnh là không được.
Bây giờ 6 tháng đầu năm có đề án ra đời.
Nghiệm thu 6 tháng khi tổng kết cuối năm xem thử nó.
Nó được cái gì? Nó phải đưa vào cụ thể như thế.
Ở bốn bệnh viện hạng nhất được cái gì, ở các cái đơn vị trực thuộc bộ được cái gì, các công an tỉnh được cái gì, cho nó phải đi vào cụ thể như thế.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị các đơn vị y tế, các bệnh viện trong Công an Nhân dân tăng cường công tác xây dựng Đảng, giáo dục chính trị tư tưởng, y đức, đổi mới phương pháp quản lý, sử dụng nhân lực, nâng cao chất lượng công tác dự báo.
Nghiên cứu, phân tích tình hình, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án đầu tư xây dựng cơ bản, trang bị phương tiện, thiết bị y tế, làm tốt công tác đánh giá chất lượng bệnh viện, dịch vụ y tế bằng bộ tiêu chí tiếp cận quốc gia, lấy sự hài lòng của bệnh nhân là một trong những căn cứ đánh giá kết quả thực hiện việc cải cách hành chính trong quản trị bệnh viện.
Còn vào chiều ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ khánh thành và đưa vào sử dụng hệ thống giám sát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi. Dự lễ khánh thành có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, hệ thống giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi gồm có 78 camera giám sát, trong đó có 17 máy đo tốc độ ghi hình đa làn giám sát ngày đêm, 16 camera nhận dạng biển số và 35 camera giám sát phát hiện vi phạm.
Hệ thống camera giám sát được trang bị hiện đại, có độ phân giải lớn, khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện với độ chính xác cao.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của Cục Cảnh sát Giao thông và đại diện các nhà thầu trên tuyến đã vượt qua nhiều khó khăn để đưa hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông vào sử dụng đúng thời điểm, đúng kế hoạch.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Việc triển khai xây dựng và vận hành của hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông là hết sức cần thiết, đáp ứng yêu cầu thực tiễn trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông hiện nay.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương cần thực hiện tốt công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình tuyến, địa bàn, lưu lượng, quy luật hoạt động vận tải, từ đó đề ra những phương thức kiểm soát, xử lý vi phạm qua hệ thống giám sát.

Trì buổi lễ. Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Viết Giang, nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Hà Giang, đến nhận và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu, thông báo về việc điều động Đại tá Hà Văn Tuyên, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chúc mừng và ghi nhận đánh giá cao đóng góp các đồng chí Đại tá Hà Văn Tuyên và Đại tá Nguyễn Viết Giang.
Đây là những đồng chí được đào tạo bài bản, có nhiều kinh nghiệm, trưởng thành từ cơ sở, từng kinh qua nhiều vị trí công tác trong lực lượng công an nhân dân, có bản lĩnh chính trị vững vàng, lập trường kiên định, mẫn cán với công việc.
Đồng chí yêu cầu các đồng chí trên cương vị mới tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm, truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân, nhanh chóng tiếp cận công việc cùng với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an hai tỉnh Lai Châu và Bắc Kạn, phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác công an, góp phần đảm bảo ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh, đặc biệt đảm bảo tuyệt đối an toàn, an ninh trật tự, phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Công an tỉnh An Giang vào sáng ngày hôm nay 27 tháng 6.
Bộ Công an long trọng tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Tại buổi lễ, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động bổ nhiệm đồng chí Đại tá Đinh Văn Nơi, Phó Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh An Giang. Bổ nhiệm đồng chí Đại tá Bùi Bé Năm, trưởng Công an thành phố Long Xuyên, giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh An Giang. Đồng thời công bố quyết định của Bộ trưởng để đồng chí Thiếu tướng Bùi Bé Tư, Giám đốc Công an tỉnh An Giang, nghỉ công tác, chờ đủ tuổi nghỉ hưu.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao sự cống hiến, đóng góp của Thiếu tướng Bùi Bé.

Trình làm việc sáng nay 27 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo tình hình, kết quả công tác 6 tháng đầu năm của Công an tỉnh, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích đạt được của Công an Kiên Giang trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời khẳng định những kết quả đó đã đóng góp quan trọng vào thành tích chung của lực lượng công an cả nước.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo Công an Kiên Giang cần tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc các mặt công tác theo chức năng nhiệm vụ được giao, nhất là tiếp tục kiện toàn bộ máy tổ chức công an chính quy ở các xã, thị trấn, làm tốt công tác xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, chú trọng tổ công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ lần thứ 12 của Công an tỉnh, nhiệm kỳ 2020-2025 và đảm bảo tốt tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Phục vụ hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chiều qua, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Hà Nam.
Tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Và thông báo quyết định điều động Đại tá Nguyễn Văn Trung, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã chúc mừng Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Đại tá Nguyễn Văn Trung.
Vinh dự được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Đồng thời ghi nhận những công lao đóng góp, thành tích đã đạt được của hai đồng chí trên các cương vị công tác.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới nêu rõ, việc điều động bổ nhiệm các đồng chí trên cương vị công tác mới vừa là vinh dự lớn nhưng cũng là trách nhiệm rất nặng nề.
Thể hiện sự phấn đấu trưởng thành của cá nhân mỗi đồng chí và mong muốn hai đồng chí phát huy những ưu điểm, thành tích đã đạt được.
Tiếp tục rèn luyện phẩm chất đạo đức, phấn đấu hoàn thành xuất sắc các mặt công tác.
Hướng đến Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 của Bộ Công an, chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào sáng nay, đoàn công tác của Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Tuấn Anh.
Cục trưởng làm trưởng đoàn cùng với các đồng chí trong Đảng ủy, lãnh đạo cục, lãnh đạo các đơn vị và cán bộ chiến sĩ là điển hình tiên tiến.
Đã đến dâng hương và báo công tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Trước tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đoàn đại biểu của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã dâng hoa để tưởng nhớ, tỏ lòng biết ơn vô hạn và thành kính dâng lên Bác nén nhang thơm.
Trong 5 năm qua, thực hiện lời dạy của Bác, thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua, những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Với nhiệm vụ cụ thể của mình, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ đã tuyên truyền xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy đạt nhiều kết quả, chuyển biến tích cực.
Công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đạt nhiều thành tích cao.
Trong 5 năm, đã trực tiếp dập tắt gần 13.000 vụ cháy, 15.000 vụ cứu nạn cứu hộ, trong đó trực tiếp cứu được hơn 3.300 người, được lãnh đạo các cấp và quần chúng nhân dân ghi nhận biểu dương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nguyện trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, không ngừng phấn đấu học tập, thấm nhuần 6 điều Bác Hồ dạy lực lượng công an nhân dân và 4 điều người dạy lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, vượt qua mọi khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.